Covid-19 sẽ để lại những vết sẹo lâu dài cho kinh tế toàn cầu.
Thưa quý vị, theo kế hoạch, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo sẽ gặp chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Hawaii, Mỹ vào ngày mai 17 tháng 6.
Đây là cuộc đàm phán cấp cao đầu tiên kể từ sau căng thẳng giữa hai bên liên quan đến đại dịch COVID.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo sẽ gặp chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương của Đảng Cộng sản Trung Quốc Dương Khiết Trì tại.

Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết giới chức hai bên đang duy trì liên lạc thông qua các kênh ngoại giao.
Theo một số nguồn tin, cuộc gặp sẽ tập trung vào công tác ứng phó với COVID-19, kiểm soát vũ khí, thương mại, Triều Tiên và những vấn đề khác.
Nếu diễn ra, đây sẽ là cuộc gặp trực tiếp cấp cao nhất giữa quan chức hai bên kể từ tháng 1 vừa qua, khi Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc và Tổng thống Mỹ Donald Trump hội đàm tại Nhà Trắng để ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 giúp tạm ngừng leo thang tranh cãi thương mại.
Các cường quốc châu Âu, trong đó có Đức, Pháp, Anh, vừa kêu gọi Iran hợp tác đầy đủ và nhanh chóng với Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Theo dự thảo nghị quyết, các nước châu Âu đã đề nghị Iran cho phép các thanh sát viên quốc tế của IAEA tiếp cận các địa điểm và thực thi các nghĩa vụ được nêu trong nghị định thư bổ sung của Hiệp ước không phổ biến hạt nhân.
Bên cạnh đó, các cường quốc châu Âu chỉ trích Iran do nước này vẫn không đồng ý cho phép các thanh sát viên quốc tế tiếp cận hai địa điểm, nơi được cho là có thể từng diễn ra hoạt động hạt nhân của nước này.
Trong khi đó, đại diện Iran tại IAEA cho biết nếu châu Âu tiến hành các bước đi như vậy, Tehran sẽ đưa ra phản ứng phù hợp.
Từ năm 2011, Hàn Quốc đã áp mức thuế chống bán phá giá 13,17% đối với các sản phẩm thép của Nhật Bản, với lý do các sản phẩm nhập khẩu này gây thiệt hại cho ngành công nghiệp trong nước.
Mới đây thì Bộ Tài chính Hàn Quốc cho biết sẽ gia hạn áp thuế mức thuế này thêm 3 năm.
Sản phẩm thép không gỉ được sử dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực khác nhau, trong đó có hóa dầu, đóng tàu và các mảng vi mạch.
Thuế chống bán phá giá thép không gỉ chủ yếu nhắm vào các công ty thép của Nhật Bản như Nippon Steel, Nippon Yakin Kogyo.
Theo số lượng ước tính, thị trường tấm thép không rỉ nội địa của Hàn Quốc trị giá khoảng 300 tỷ won, tương đương với 233 triệu đô la Mỹ trong năm 2000.
Tháng 7 năm ngoái, căng thẳng trong quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc leo thang khi Tokyo siết chặt các quy định xuất khẩu đối với các loại vật liệu công nghệ cao sang Hàn Quốc.
Sau đó, Nhật Bản loại Hàn Quốc ra khỏi danh sách các đối tác thương mại đáng tin cậy với lý do.
Hệ thống kiểm soát xuất khẩu của Seoul đối với các mặt hàng nhạy cảm còn lỏng lẻo.
Một đám cháy rừng mới đã bùng phát và đang lan nhanh gần khu vực bãi biển Pismo, California của Mỹ.
Đám cháy bùng phát sau 5 giờ chiều theo giờ địa phương và ngọn lửa đang lan nhanh về hướng nam.
Chỉ trong vài giờ, diện tích đám cháy đã tăng gấp hàng chục lần, lan rộng trên những bãi cỏ, đe dọa các ngôi nhà và công trình lân cận.
Các cư dân quanh khu vực đã được thông báo.
Có thể sẽ phải di tản.
Giới chức khu vực cho biết đang điều động thêm nhiều xe cứu hỏa và trực thăng hỗ trợ dập lửa.
Hiện đám cháy chưa được khống chế.
Đường quốc lộ gần khu vực hỏa hoạn đã tạm dừng hoạt động.
Nguyên nhân cũng như thương vong của đám cháy chưa được làm rõ.
Tính đến thời điểm hiện tại thì tổng số ca nhiễm COVID-19 ở Nga là 545.458 trường hợp.
Trong đó 7.284 người đã tử vong, tăng 193 người so với một ngày trước đó.
Trong khi đó, tổng số ca mắc.
Tại Indonesia đã lên hơn 40.000 người.
Ngày 16 tháng 6, Nga ghi nhận thêm 8.248 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm lên 545.458 trường hợp.
Thủ đô Moscow vẫn là vùng dịch lớn nhất của Nga.
Từ ngày 16 tháng 6, Moscow cũng đã cho phép các bảo tàng, thư viện và sở thú hoạt động trở lại sau 2 tháng đóng cửa.
Tuy nhiên, các cơ sở này vẫn phải hạn chế số lượng khách tham quan trong cùng một lượt.
Thủ đô nước Nga có thể chuyển sang giai đoạn.
Dỡ bỏ hạn chế tiếp theo sau khi tình hình dịch bệnh suy giảm và sức ép lên hệ thống y tế của thành phố bớt căng thẳng.
Trong 24 giờ qua, Indonesia đã ghi nhận thêm 1.106 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 2.231 trường hợp tử vong và 15.703 người bình phục.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 ở nước này đã lên tới 40.400 người.
Giới chức Indonesia đang theo dõi chặt chẽ các diễn biến của đại dịch.
Và cố gắng giảm thiểu các rủi ro để tình hình không trở nên tồi tệ hơn.
Để tránh làn sóng lây nhiễm thứ hai, từ tuần này, Đức sẽ triển khai ứng dụng trên điện thoại di động.
Để truy vết tiếp xúc của người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Sản phẩm ứng dụng sử dụng công nghệ vô tuyến sóng ngắn Bluetooth.
Nhằm phát hiện và liên lạc với những người có nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Ứng dụng sẽ tự nhận diện một máy khác ở khoảng cách dưới 2 mét trong khoảng thời gian từ 15 phút trở lên.
Nếu người dùng ứng dụng dương tính với COVID-19 và thông tin này được chia sẻ trong ứng dụng.
Người dùng khác sẽ được thông báo.
Đang ở gần người bị nhiễm thông qua kết nối Bluetooth.
Ứng dụng giúp nhận diện những người có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 và thông báo với những người đã tiếp xúc gần.
Thưa quý vị, khi đại dịch COVID-19 đã dần được kiểm soát.
việc phong tỏa và thử nghiệm covid mười chín đã dần được kiểm soát
Cách ly xã hội có thể được nới lỏng ở một vài nơi.
Nhưng phải nhìn nhận một thực tế, đó là không dễ để giành chiến thắng trong cuộc chiến này.
Những nét phác họa về một tương lai khi Covid-19 không còn đã chi phối nhiều đời sống của chúng ta ngày càng rõ rệt.
Đặc biệt là tại châu Á.
Có thể nói sự tăng trưởng kinh tế sẽ khó có thể quay trở lại trạng thái mạnh mẽ như trước đây.
Và dịch COVID-19 sẽ để lại những vết sẹo lâu dài cho nền kinh tế toàn cầu.
Có một thực tế rằng sau đại dịch COVID-19.
Sự tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ khó có thể quay trở lại trạng thái mạnh mẽ như trước đây.
Và dịch bệnh có thể sẽ để lại những hậu quả lâu dài cho nền kinh tế.
Các động lực tăng trưởng cũng sẽ dịch chuyển.
Thương mại sẽ bị cản trở bởi mong muốn của cả các chính trị gia và các nhà quản lý nhằm rút ngắn chuỗi cung ứng.
Việc tiêu thụ sản phẩm có thể phải đối mặt với lực cản mạnh hơn trong những tháng tới.
Và thậm chí có thể là những năm tới.
Việc làm bị mất đi do dịch bệnh không thể nhanh chóng phục hồi.
Phải mất nhiều năm để mở rộng việc làm, nhưng chỉ vài tuần hoặc vài tháng để đánh mất tất cả nỗ lực.
Chẳng hạn như ở Mỹ, con số việc làm bị mất đi kể từ giữa tháng 3 năm nay.
Thậm chí còn lớn hơn số việc làm được tạo ra kể từ cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu hồi năm 2008.
Ngay cả khi tỷ lệ thất nghiệp bất ngờ giảm vào tháng 5 vừa qua thì nó vẫn ở rất gần mức cao kỷ lục.
Ở châu Á, tác động của đại dịch COVID-19 đối với thị trường lao động cũng rất nghiêm trọng.
Người lao động ở Ấn Độ làm việc trong khu vực phi chính thức, ít được bảo vệ.
Và khi xảy ra biến cố, họ cũng chẳng thể chờ mong nhiều vào trợ cấp tiền lương.
Một trong những quy luật không thay đổi trong kinh tế, đó là việc làm mất đi không thể phục hồi với tốc độ tương đương.
Điều này đồng nghĩa với việc sức mua của các hộ gia đình sẽ giảm sút trong một thời gian dài.
Và câu chuyện còn đi xa hơn thế.
Việc tích lũy nợ tiêu dùng trong những năm gần đây đã khiến nhiều người mua bị cạn kiệt về tài chính.
Ngay cả ở Trung Quốc, một trong những quốc gia tiết kiệm nhất, số nợ ở hộ gia đình đã tăng mạnh và năm ngoái đã vượt qua Đức.
Nhưng ngay cả với những người tránh được nợ nần, họ có thể còn hạn chế chi tiêu hơn.
Sau tất cả, cuộc khủng hoảng đã chỉ ra một thực tế, đó là việc việc làm có thể nhanh chóng mất đi như thế nào.
Và chi phí chăm sóc sức khỏe có thể tăng nhanh ra sao.
Chính vì thế, việc người dân tiết kiệm hơn đã là điều hoàn toàn dễ.

Sẽ tính toán kỹ hơn cho những thứ được coi là không cần thiết, từ việc ăn nhà hàng cho đến các chuyến du lịch.
Với sự suy yếu trong hoạt động thương mại và việc người tiêu dùng ít chi tiêu hơn, vậy những gì sẽ còn lại để thúc đẩy tăng trưởng?
Theo các chuyên gia, đó là đầu tư, bao gồm cả công và tư.
Đầu tư công trong nhiều năm đã không đạt được những gì cần thiết để duy trì sự tăng trưởng và thịnh vượng.
Đầu tư cho các bệnh viện, phòng khám và viện dưỡng lão là rất cần thiết.
Đặc biệt, khi dân số già đi nhanh chóng thì nhu cầu chăm sóc y tế sẽ ngày càng tăng.
Giáo dục cũng trở nên quan trọng hơn.
Nếu loài người muốn duy trì những tiến bộ của các thế kỷ gần đây hoặc đơn giản là bảo đảm tăng trưởng năng suất.
Thì mức độ giáo dục ngày càng cao hơn là yêu cầu cần thiết cho tất cả mọi người.
Có thể thấy, tiến bộ kinh tế trong những năm gần đây ở hầu hết các quốc gia đã vượt qua sự mở rộng của cơ sở vật chất hạ tầng vật lý.
Như đường xá, cầu cống, công trình xử lý nước, tàu điện ngầm.
Nhưng hiện tại là cơ hội để chúng ta hướng đến con đường phát triển bền vững hơn.
Để hướng tới điều này, phải đặt vấn đề đảm bảo môi trường bền vững lên trước tiên.
Biến đổi khí hậu trong một vài năm có thể gây ra nhiều thương vong hơn đại dịch COVID-19.
Sự khan hiếm nước sạch, chất lượng không khí kém và cạn kiệt tài nguyên đã và đang đặt ra những thách thức ngày càng lớn.
Đối với việc duy trì sự thịnh vượng và hạnh phúc của con người.
Với những vấn đề nêu trên, những người hoài nghi sẽ có phản bác khi cho rằng việc tăng chi tiêu công không thể đáp ứng nổi. Kyllä.
Nhưng chúng ta không thể không hành động, bởi nếu không đầu tư thì chúng ta sẽ chẳng bao giờ thu được lợi nhuận.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.